Ý kiến về đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho taxi hoạt động từ tháng 10.
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam cho biết VATA đồng ý với chủ trương này.
Nhưng tài xế phải được tiêm vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Trong văn bản trả lời Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Giao thông Vận tải về việc từng bước cho taxi đi vào hoạt động.
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam cho rằng để tiếp tục thực hiện chủ trương của thành phố từng bước mở rộng giãn cách.
Và đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, lập lại trật tự cuộc sống bình thường mới.
Khi thành phố cho phép vận tải taxi nội thành hoạt động.
Chỉ nên cho phép các doanh nghiệp uy tín quản lý tốt lái xe phương tiện.
Về tần suất, doanh nghiệp chỉ được phép huy động tối đa 50% phương tiện tham gia phục vụ vận chuyển hành khách.
Lái xe phải được tiêm vaccine phòng ngừa Covid, xe được lắp tấm chắn ngăn cách giữa lái xe và khách hàng.
Trong suốt quá trình hoạt động, tuân thủ nguyên tắc phòng dịch 5K.